Thưa quý vị, liên tiếp hai vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra trên đường cao tốc Nội Bài Lào Cai vào chiều qua ngày 13 tháng 2.
Tại đoạn qua địa bàn xã Tân Thượng, huyện Văn Bản, tỉnh Lào Cai, xe khách Trung Kiên đã đâm vào xe ô tô 7 chỗ mang biển kiểm soát 30A41464 đi theo chiều ngược lại.
Cả hai xe bị hư hỏng nặng.
Tính đến 22 giờ đêm qua, tất cả 11 người được đưa vào viện cấp cứu, trong đó có một nạn nhân đã tử vong do đa chấn thương.
Trước đó vào khoảng 14 h 30 phút cùng ngày, tại đoạn qua xã Sơn Hà, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai cũng đã xảy ra vụ tai nạn giữa một xe ô tô 7 chỗ và một xe 4 chỗ.
Một người bị thương và hai xe đều hư hỏng nặng.
Còn tại Vũng Tàu cũng trong ngày hôm qua đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông giữa xe bồn chở xăng dầu và xe mô tô làm một người tử vong ngay tại hiện trường.
Xe bồn mang biển kiểm soát 50D 43283 do ông Nguyễn Ngọc Tuân điều khiển.
Lưu thông trên quốc lộ 51 theo hướng từ Vũng Tàu đi Đồng Nai.
Khi đến địa bàn khu phố Mỹ Thạnh, phường Mỹ Xuân thì xảy ra tai nạn với xe mô tô mang biển kiểm soát 72E1 62651 do anh Lê Thành Tô điều khiển đang lưu thông cùng chiều phía trước.
Hậu quả làm anh Tô tử vong ngay tại hiện trường.
Cơ quan chức năng đã tiến hành khám nghiệm hiện trường để điều tra làm rõ nguyên nhân dẫn đến vụ tai nạn.
bố vợ sau khi uống rượu bia say đã có hành vi say trái
Sau khi uống rượu bia say đã có hành vi sai trái.
Con rể không kiềm chế đã ra tay thực hiện hành vi côn đồ gây ra án mạng.
Vụ việc đau lòng vừa xảy ra tại Buôn Cháp, xã Ea Hờ Đinh, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Nạn nhân tử vong là ông Yadiam Lo, hung thủ gây ra vụ án mạng là Y Ngưác Mlo, con rể nạn nhân.
Uống rượu say, ông Y Diamlo đánh đuổi vợ chồng con gái ra khỏi nhà.
Bực tức, con rể là Y Ngoác Mlo đã quay lại dùng một khúc kiểu đánh bố vợ, sau đó là bỏ về nhà.
Khi biết tin bố vợ tử vong.
Y Nghiếc Mlo đã đến công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Dùng ớt bột tấn công lái xe ôm để cướp xe.
Hai đối tượng là Cao Văn Tuấn, chú tại huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắc.
Và Đặng Lanh, chú tại huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vừa bị cơ quan công an ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam.
Và trưa ngày 13 tháng 1, hai đối tượng ra chợ mua ớt bột rồi thuê anh Đỗ Văn Thảo trở về thị xã Buôn Hồ.
Qua dãy cao su vắng, hai đối tượng đã yêu cầu anh Thảo dừng xe.
Tuấn lấy ớt bột ném vào mặt anh Thảo.
Hai đối tượng nhanh chóng cướp xe máy, tháo vỏ xe rồi gửi tại nhà người quen.
Vào ngày 31 tháng 1, hai đối tượng đã bị lực lượng chức năng bắt giữ khi đang lẩn trốn.
Làm thuê trên các tàu khai thác cát tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Còn tại tỉnh Bắc Giang, tổ công tác của Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh.
Phối hợp với công an thành phố Bắc Giang.
Vừa tiến hành kiểm tra hành chính một nhà nghỉ trên địa bàn thành phố.
Phát hiện 12 đối tượng dương tính với ma túy.
Kiểm tra nhà nghỉ Paris Hotel tại phường Trần Phú, thành phố Bắc Giang.
Lực lượng công an đã phát hiện tại hai phòng nghỉ của nhà nghỉ này.
Có 13 đối tượng có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua test nhanh, phát hiện 12 đối tượng có kết quả dương tính với ma túy.
Ngoài ra, tổ công tác còn phát hiện tại hiện trường và trong túi ví của hai đối tượng có mặt tại đây.
Hai gói bột màu trắng và một viên nén nghi là ma túy tổng hợp.
Một nhóm 6 đối tượng có 3 nam và 3 nữ vượt biên trái phép sang Trung Quốc.
Đã bị tổ tuần tra kiểm soát của đồn biên phòng Bắc Sơn, Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Ninh phát hiện và bắt giữ.
Tại thời điểm phát hiện, 6 đối tượng đang đi bộ vào bờ sông biên giới.
Qua kiểm tra, cả 6 người trên đều không xuất trình được giấy tờ về nhân thân.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đang tìm đường xuất cảnh sang Trung Quốc làm thuê cho nhà máy chế biến gỗ.
Đồn biên phòng Bắc Sơn đang hoàn tất hồ sơ và tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Đối với 6 đối tượng trên theo quy định của pháp luật. Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh.